Mở đầu sẽ là thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 18 h ngày hôm qua 28 tháng 2 cho đến 6 h ngày hôm nay ngày 1 tháng 3.
Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới covid mười chín.
Cả nước hiện vẫn có 2.448 bệnh nhân.
Trong đó có 1.542 ca mắc covid mười chín do lây nhiễm trong nước.
Và riêng số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 849 ca.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị đã có 210 ca âm tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến trường hợp nghi mắc COVID-19 ở tỉnh Bạc Liêu.
Vào tối ngày hôm qua, thì theo thông tin từ Bộ Y tế.
Kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của trường hợp này đã âm tính với virus SARS-CoV-2.
Trước đó, theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu.
Người đàn ông sinh năm 1972, trú tại ấp Vĩnh Thạnh A, xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa đến Bạc Liêu vào ngày 27 tháng 2.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS cov hai.
Sau khi có thông tin, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Qua điều tra truy vết có 31 trường hợp F1 và tất cả đã được cách ly tập trung tại khu cách ly của thành phố Bạc Liêu.
Kết quả xét nghiệm đối với 31 trường hợp F1 đều âm tính với SARS-CoV-2 và hiện nay sức khỏe ổn định.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Với hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Nguyễn Văn Cường chú tại xã Nam Tiến, thị xã Phổ Yên.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Quá trình điều tra xác định trong quá trình lao động trái phép tại Trung Quốc.
Thông qua mạng xã hội Facebook, Nguyễn Văn Cường có quen một người tên Trang.
Và được Trang cho biết có thể tổ chức cho người xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Trung Quốc và ngược lại.
Tháng 8 năm 2020, sau khi nhập cảnh trái phép về nước.
Cường đã lên mạng xã hội đăng quảng cáo.
Mình có thể đưa người khác xuất cảnh trái phép sang.

Hai năm 2020, Cường nhận đưa ba người sang Trung Quốc.
Với chi phí từ 14 cho đến 15 triệu đồng một trường hợp.
Sau đó Cường đã liên lạc với Trang để nhờ đưa số người nói trên xuất cảnh trái phép vào Trung Quốc.
Bằng đường mòn lối tắt tại khu vực biên giới của tỉnh Lạng Sơn.
Nếu như chót lọt thì Cường sẽ nhận được hơn 2 triệu đồng tiền công.
Khi số người trên xuất cảnh trái phép vào Trung Quốc thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Tây Ninh vừa triệt phá chuyên án đánh bạc quy mô lớn.
Do Trần Hoài Phương, chú tại thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh cầm đầu.
Tuy mới hình thành thế nhưng sòng bạc này đã thu hút các con bạc.
Tại các khu vực Đông Nam Bộ đến tham gia sát phạt lẫn nhau.
Đối tượng cầm đầu được biết là tay giang hồ có tiếng trên địa bàn.
Vào ngày 16 tháng 2, một tổ trinh sát đã bất ngờ xuất hiện, khống chế, bắt giữ các đối tượng cảnh giới.
Còn lại hơn 100 cán bộ chiến sĩ khác đã đột kích sòng lắc tài xỉu ăn tiền.
Tại khu vực vườn nhãn thuộc ấp Trường Đức, xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành.
Các đối tượng đã chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt, bỏ chạy toán loạn.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ 39 đối tượng, thu giữ tăng vật hơn 1 tỷ 440 triệu đồng.
Ba bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 4 xe ô tô cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Qua điều tra, các đối tượng bước đầu khai nhận là tụ điểm này hoạt động từ ngày chín tháng 2.
Tức là ngày 28 Tết, cho đến thời điểm bị bắt giữ.
Do Phương và đàn em tên là Nguyễn Minh Sang tổ chức.
Hàng ngày Phương thông báo cho các con bạc trên địa bàn tỉnh.
Và các tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Tp Hcm qua Zalo hoặc điện thoại.
Trung bình mỗi ngày sẽ có khoảng 40 cho đến 50 con bạc tham gia.
Mỗi ván đặt ít nhất là 500.000 đồng, cao nhất là 20 triệu đồng.
Mỗi ngày Phương thu lợi bất chính từ 50 cho đến 100 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Phước trong những ngày đầu năm 2000.
Công an tỉnh đã tập trung lực lượng triệt phá một tụ điểm đánh bạc và hoạt động tín dụng đen.
Với số tiền là hàng tỷ đồng trên địa bàn xã Thanh An, huyện Hớn Quản.
Mặc dù cơ quan công an đã có nhiều khuyến cáo về hệ lụy của tín dụng đen.
Thế nhưng loại tội phạm này vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong vụ án này, Công an tỉnh Bình Phước đã bắt tạm giam.
Nguyễn Thị Tuyết Mai, 43 tuổi, chú ấp Địa Hạt, xã Thanh An, huyện Hớn Quản.
Thu giữ 17 cuốn sổ ghi chép các nội dung cho vay mượn tiền.
Hai điện thoại di động có rất nhiều tin nhắn và hình ảnh.
Thể hiện hành vi ghi số đề và số tiền hơn 104 triệu đồng.
Cơ quan điều tra đã xác định được lãi suất đối tượng cho vay là từ 180% đến 540% một năm.
Tổng số tiền cho vay là khoảng 10 tỷ đồng.
Và tiền lãi hàng tháng là khoảng 1,5 tỷ đồng.
Bẫy tín dụng đen này đã làm cho nhiều gia đình vướng vào phải tán ra bại sản, nhà tan cửa nát.
Cấp cứu tưởng chết rồi đó mà cũng không dám về. Thủ tục vay tín dụng đen rất đơn giản, chỉ cần lòng tin.
Nhưng lại vô cùng khó trả hết nợ.
Vì cách chủ nợ tính lãi mà người vay không thể ngờ được sau khi đã vay tiền của chủ nợ.
Lần đầu tiên người vay chỉ được vay số.
Tiền không quá 10 triệu đồng.
Bắt đầu từ khoản tiền vay này.
Một kịch bản đã được Mai soạn sẵn để siết được nhà, được đất của con nợ đã vay tiền. Gia đình khổ gì đó, lên chị Mai thì có mượn.
Là một hai dây tiền góp thì cứ làm ăn nó cũng thất bại rồi góp và thối tới thối lui thối thối hoài, cho nên là tiền lãi tiền gì nó cứ tăng hoài, tăng tới nỗi mà em không có kiểm soát được nữa thì bắt đầu là em mới giao đất rồi.
Cho chị Mai và là có chơi mấy chân hụi dài hạn rồi.
Khi em không có khả năng trả nữa thì người nhà đứng lên nhận cho em.
Cho tới bây giờ là vì người nhà nhận mà em vẫn phải trả những món nợ này.
Cho tới bây giờ mà em còn vẫn thiếu bà Mai.
Cũng như nhiều nạn nhân khác.
Ban đầu người phụ nữ này chỉ vay Mai 10 triệu đồng.
Nhưng đến nay chị cho biết.
Số tiền đã phải trả cho Mai lên đến cả bạc tỷ. Ngoài ra còn mất đất, mất nhà và phải bỏ trốn đi biệt xứ. Cũng gửi gắm lại như công an đó là vô cuộc cho người.
mai lên đến cả bạc tỷ

Con đường sống, có đường về quê. Cơn bão tín dụng đen đã đi qua mảnh đất Thanh An vốn yên bình.
Nhiều người dân chót dính vào tín dụng đen.
Có thể yên tâm lao động sản xuất.
Mà không còn phải lo nghĩ đến khoản nợ.
Với lãi suất mỗi ngày một tăng cao.
Của bẫy tín dụng đen.
Mà mình đã từng vướng phải.
Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Tiến hành phá chuyên án.
Và bắt giữ khẩn cấp đối tượng là Mai Văn Phước.
tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Triểu.
Đây là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản.
Trong đó đa số nạn nhân mà Phước nhắm tới.
Đều là phụ nữ.
Theo tài liệu điều tra từ đầu năm hai nghìn.
Thông tin về hàng loạt vụ cướp giật dây chuyền của người đi đường.
Mà chủ yếu là phụ nữ.
Đã được đội hình sự công an huyện Hòa Vang tiếp nhận.
Và ngay lập tức xác lập chuyên án truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã xác định được đối tượng tình nghi.
Là Mai Văn Phước trú tại quận Liên Triểu.
Vào ngày bốn tháng 2.
Phước tiếp tục thực hiện một vụ cướp giật dây chuyền.
Tại thôn Dương Sơn, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
6 giờ đồng hồ truy nóng.
Phước đã bị công an huyện Hòa Vang bắt giữ.
Với những bằng chứng không thể chối cãi.
Phước đành cúi đầu nhận tội.
Phước khai nhận thường dạo quanh khu vực nông thôn.
Khi thấy phụ nữ đeo dây chuyền sơ hở.
Thì thực hiện hành vi cướp giật.
Mở rộng điều tra, Phước thừa nhận.
Trước đó đã thực hiện 7 vụ cướp giật khác.
Trên địa bàn huyện Hòa Vang và quận Cẩm Lệ.
Của thành phố Đà Nẵng.
Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua.
Một vụ cháy đã xảy ra tại căn nhà.
Tầng trên đường Kha Vạn Cân.
Phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngọn lửa bùng phát dưới tầng trệt.
Cho nên những người thuê trọ ở tầng trên.
Phải ra lan can treo qua mái nhà.
Của hàng xóm để thoát thân.
Khoảng 22 giờ cùng ngày.
Rất nhiều người dân phát hiện khói bốc lên.
Nghi ngút tại căn nhà nằm trên đường Kha Vạn Cân.
Cho nên đã nhanh chóng hô hoán.
Xông vào đập cửa cuốn đã bị khóa bên trong.
Nghe tiếng truy hô.
Những người thuê trọ trong căn nhà vội mở cửa.
Tháo chạy ra ngoài an toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có mặt triển khai công tác dập lửa.
Đám cháy được dập tắt ngay sau đó.
Và tại hiện trường, một số tài sản trong căn nhà.
Bị thiêu rụi.
Vài chiếc xe máy cũng đã bị cháy hư hỏng.
Hiện lực lượng công an vẫn phong tỏa hiện trường.
Và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.